Thảo luận về kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2022 trong phiên họp vào chiều ngày hôm nay.
Một lần nữa cụm từ lãng phí niềm tin lại được các đại biểu đề cập phân tích.
Qua thảo luận, đại biểu Trần Văn Khải đoàn Hà Nam đề cập tình trạng lãng phí trong cải cách hành chính khi phát sinh hàng ngàn thủ tục hành chính tại các bộ ngành địa phương. Hệ quả là trong quý 1 năm 2023, lần đầu tiên trong lịch sử, số doanh nghiệp đóng cửa đã vượt số doanh nghiệp đăng ký mới. 60.000 doanh nghiệp.
khi phát sinh hàng ngàn thủ tục hành chính tại các bộ ngành địa phương
hệ quả là trong quý i năm hai nghìn hai mươi ba lần đầu tiên trong lịch sử số doanh nghiệp đóng cửa đã vượt số doanh nghiệp đăng ký mới

hệ quả là trong quý i năm hai nghìn hai mươi ba lần đầu tiên trong lịch sử số doanh nghiệp đăng ký mới
Cũng trong phiên làm việc vào chiều nay, thảo luận về chủ trương tiếp tục giảm thuế VAT 2% theo nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Nhiều đại biểu đề xuất kéo dài thời gian thực hiện chính sách và mở rộng lĩnh vực thụ hưởng.
Nhiều đại biểu cho rằng trong những tháng qua, dù thị trường có tăng tổng mức bán lẻ hàng hóa dịch vụ.
Tuy nhiên vẫn còn xu thế suy giảm.
Kích cầu thị trường trong nước là giải pháp quan trọng.
Giảm thuế giá trị gia tăng sẽ giúp người tiêu dùng bớt khó khăn.
Đồng thời tác động ngay vào thị trường của các doanh nghiệp.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, từ ngày 1 đến ngày 6 tháng 6.
Đại biểu Quốc hội tham gia kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 và cán bộ nhân viên Văn phòng Quốc hội.
Sẽ được cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Phối hợp với Công an thành phố Hà Nội tổ chức thu nhận tài khoản định danh điện tử ngay tại tòa nhà Quốc hội.
Ngày đầu thực hiện cấp tài khoản định danh điện tử tại tòa nhà Quốc hội.
Tranh thủ giờ giải lao, nhiều đại biểu Quốc hội.
Đã được lực lượng công an hỗ trợ cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Chỉ sau ít phút làm thủ tục, các đại biểu Quốc hội đã đăng ký thành công tài khoản định danh.
Đồng thời tích hợp nhiều giấy tờ và tài khoản này.
Quá trình đến làm cái hồ sơ thì được các anh chiến sĩ tiếp đón rất là chu đáo, hướng dẫn rất là tận tình.
Bên cạnh đó thì là quá trình làm các cái thủ tục thì diễn ra rất là nhanh.
Chỉ khoảng 5 phút là đã hoàn thiện các cái quy trình làm.
Cái thứ hai thì việc cấp định danh điện tử.
Thì giúp ích cho người dân.
Đấy là tất cả những cái thông tin cá nhân của một người.
Thì khi mà tích hợp vào đây thì khi thực hiện các cái giao dịch nó thuận lợi cho người dân.
Người dân không phải mất nhiều thời gian và phải cầm nhiều cái giấy tờ khi mà thực hiện các cái giao dịch.
Cho nên đây là một cái việc làm hết sức là thiết thực.
Thì chúng tôi thấy là đây là một cái sự quan tâm rất là sâu sát của lãnh đạo Bộ Công an.
Cũng như là ban quản lý, ban điều hành và ban chỉ đạo.
Đề án 06 của Chính phủ.
Đặc biệt là các bạn cán bộ chiến sĩ mà hướng dẫn tại tòa nhà Quốc hội này.
Thì chúng tôi thấy là thủ tục cũng khá đơn giản.
Rồi sự hướng dẫn thì cụ thể rõ ràng.
Tổ công tác được chia làm hai nhóm.
Một nhóm bố trí tại tòa nhà Quốc hội.
Nhóm còn lại được bố trí tại Văn phòng Quốc hội.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 6 tháng 6.
Với thời gian làm việc từ 8 giờ đến 17 giờ.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ ứng trực để hướng dẫn cấp, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh.
Trên nền tảng ứng dụng VNeID cho các đại biểu Quốc hội và thành viên đoàn đại biểu Quốc hội.
Tổ công tác bao gồm 20 đồng chí cán bộ chiến sĩ thực hiện thu nhận tại tòa nhà Quốc hội và văn phòng Quốc hội.
Mỗi địa điểm sẽ bao gồm 4 bộ máy tính thu nhận.
Các đồng chí sẽ thường trực tại đây và thực hiện thu nhận cho các đại biểu.
Bất cứ thời gian nào các đại biểu có nhu cầu.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng.
Thời gian qua, Ban chỉ đạo thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Trong đó Bộ Công an là cơ quan thường trực đã có nhiều nỗ lực.
Đến nay, trên 80 triệu người dân được cấp căn cước công dân.
Tài khoản định danh cá nhân cấp độ 1, cấp độ 2 đang được tập trung triển khai.
Những kết quả đạt được hết sức quan trọng, tiến tới xây dựng chính phủ số không dùng giấy tờ.
Đây là cái điều kiện hết sức là thuận lợi.
Vừa cho doanh nghiệp, vừa cho người dân.
Sẽ có cái điều kiện mà khi mà thực hiện hay là các cái giao dịch điện tử với nhau.
Cũng như là với các cơ quan nhà nước.
Thì nó được thuận lợi rất nhiều.
Và cũng có thể nói là đây là cũng một cái giải pháp để chúng ta hạn chế tới mức thấp nhất.
Vấn đề mà tiêu cực nhũng nhiễu khi mà phải làm việc một cách đó là trực tiếp.
Đối với người thực thi công vụ ở các cơ quan công quyền.
Sau khi hoàn thành các thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử.
Và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Đại biểu Quốc hội còn được gửi tặng một sổ tay VNeID.
Của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Trong đó giới thiệu thông tin về VNeID, hướng dẫn cài đặt.
Hướng dẫn sử dụng VNeID, giải đáp những câu hỏi thường gặp vướng mắc khi sử dụng.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Wendell F., Thứ trưởng Ngoại giao Canada.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hoan nghênh, chào mừng ngài Weldon F.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Canada.
Và đoàn bộ ngoại giao Canada thăm chính thức Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada trong năm nay.
Thời gian qua, quan hệ Việt Nam Canada tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định.
Thực chất, đạt được một số kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực như chính trị ngoại giao.
Thương mại đầu tư, hợp tác phát triển, quốc phòng an ninh, văn hóa giáo dục.
Khoa học công nghệ, giao lưu nhân dân.
Hai nước tiếp tục duy trì nhịp độ tiếp xúc cấp cao thông qua các hình thức linh hoạt.
Để đạt được những bước tiến trong quan hệ ngày nay, phải kể đến đóng góp vai trò cầu nối tích cực.
Có hiệu quả của Đại sứ quán Canada tại Việt Nam, quan hệ hợp tác an ninh, thực thi pháp luật.
Giữa Bộ Công an và các cơ quan đối tác Canada như Cảnh sát Hoàng gia Canada.
Cơ quan biên mậu Canada đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực về chia sẻ thông điệp cấp cao.
Hợp tác phòng chống tội phạm và đào tạo tập huấn nâng cao năng lực.
Ngài Weldon F tái khẳng định thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Canada.
Đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư đã đạt được những thành tựu lớn.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Ngoại giao Canada mong muốn tiếp tục nhận được sự hợp tác.
Và hỗ trợ của Chính phủ Việt Nam nói chung và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Để đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Nguyễn Đức Thắng.
Chủ trì cuộc họp báo thường kỳ cập nhật tình hình bảo hộ công dân tại Trung Quốc và Philippines.
Thông tin thêm về việc tàu hướng dương Hồng 10 của Trung Quốc hoạt động trái phép trong vùng biển của Việt Nam.
Theo đó cập nhật tình hình bảo hộ công dân trong vụ tai nạn ở Trung Quốc khiến 11 người Việt tử vong.
Và hai người Việt bị thương vào ngày 19 tháng 5.
Hiện Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh đã phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại.
Hướng dẫn và hỗ trợ các gia đình nạn nhân tiến hành các thủ tục về vấn đề hậu sự để đưa thi hài.
Di hài về nước, tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Đưa hai công dân bị thương về nước.
Liên quan đến việc hồi hương những người Việt bị bóc lột lao động và đã được cảnh sát Philippines giải cứu vào hồi đầu tháng 5.
Tính đến ngày 1 tháng 6 đã có 140 trên tổng số 437 công dân Việt Nam được đưa về nước an toàn.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Cục lãnh sự và Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines tiếp tục trao đổi với nước bạn.
Để sớm đưa số công dân còn lại về Việt Nam an toàn, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Về việc tàu Hướng Dương Hồng 10 của Trung Quốc hoạt động trái phép.
Trong vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Ông Nguyễn Đức Thắng tái khẳng định các lực lượng thực thi pháp luật trên biển của Việt Nam.
Luôn theo dõi sát mọi diễn biến liên quan, kiên quyết kiên trì bảo vệ thực thi các quyền và lợi ích hợp pháp của Việt Nam.
Trên vùng biển của mình, phối hợp với luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS 1982 và pháp luật Việt Nam.
Đến với những nội dung khác.
Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã ra quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ Nguyễn Phương Hằng.
Và bốn đồng phạm.
Theo đó, Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Theo khoản 2, điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Theo nội dung vụ án, bà Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt hoặc thông tin chưa kiểm chứng.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh dự cá nhân.
Mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của 10 cá nhân.
Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ yêu cầu làm rõ các yêu cầu bồi thường.
Của 10 cá nhân có đơn tố cáo bà Hằng, làm rõ vai trò đồng phạm của chồng bà Hằng.
Là ông Huỳnh Uy Dũng, giám đốc công ty Đại Nam và làm rõ hành vi có dấu hiệu làm nhục.
Vu khống người khác theo điều 155 và 156 Bộ luật hình sự.
Một đường dây tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ.
Vũ khí quân dụng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã bị triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án khởi tố đối với 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Vào ngày 23 tháng 4 tại thị xã Gò Công, lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy gồm Nguyễn Hoàng Phong và Trần Bảo Tiến.
Tại hiện trường và khám xét nơi ở của Phong, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 4 túi ni lông.
Chứa tinh thể rắn màu trắng dạng đá có trọng lượng hơn 30 gram cùng một số tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, cùng ngày lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Văn Sang.
Và nhà của cha mẹ ruột của Sang, phát hiện thu giữ nhiều túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng dạng đá.
Có trọng lượng trên 700 g, 185 viên thuốc lắc, hồng phiến, hai khẩu súng dạng rulo cùng 23 viên đạn bằng kim loại.
Hơn 1 tỷ đồng tiền mặt, 10 lượng vàng cùng một số tăng vật tài liệu có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ thêm hai đối tượng có liên quan đến vụ án là Trần Thanh Toàn, Lại Ngọc Phương.
Đối tượng Sang thừa nhận cầm đầu đường dây tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng trên địa bàn.
Công an phường Sapa, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ nhóm quái xế điều khiển xe mô tô không có biển số.
Không đội mũ bảo hiểm.
Nẹt bô đua xe gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông ngay trong đêm.
Vào đêm ngày 28 tháng 5, công an phường Sapa đã chốt chặn và bắt được 4 đối tượng đi trên 3 xe mô tô cùng chú xã Mường Bo, thị xã Sapa.
Kiểm tra hành chính, các đối tượng đều không xuất trình được giấy tờ tùy thân, bằng lái xe mô tô và giấy tờ chứng minh nguồn gốc của ba chiếc xe máy trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm về các lỗi mất an toàn giao thông, tạm giữ 3 xe máy để xử lý, yêu cầu các đối tượng viết cam.
Kết không được tiếp tục có hành vi gây mất an toàn giao thông, an ninh trật tự.